Vụ việc lợi dụng dự án để khai thác cát trái phép tại bãi biển Cửa Đại ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức công bố thông tin điều tra vụ việc này.
Theo Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, lợi dụng dự án khơi thông dòng chảy cửa biển Cửa Đại.
Và dự án kè khẩn cấp chống xâm thực bờ biển Cửa Đại được triển khai trong thời gian qua.
Một số tàu hút cát của công ty Thành Đô đã lén lút hút hơn 4.300 mét khối cát tại cửa biển Cửa Đại.
Rồi trở ra đổ tại khu đô thị mới quốc tế Đa Phước, Đà Nẵng.
Còn đối với việc xuất hiện hợp đồng hút 1 triệu khối cát tại vùng biển Cửa Đại.
Tại thời điểm này, Quảng Nam chưa nhận bất cứ hồ sơ nào về việc khai thác cát như trong hợp đồng.
Đồng thời tỉnh cũng không cấp giấy phép cho hoạt động hút cát tại bãi biển Cửa Đại để đem đi nơi khác.
Để xảy ra vụ việc lợi dụng dự án hút cát để trục lợi, trong thời gian tới.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo yêu cầu các đơn vị liên quan kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của từng cá nhân, tổ chức.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ điều tra, đề ra các biện pháp xử lý đối với những cá nhân tổ chức sai phạm theo quy định của pháp luật.